Cập nhật tin tức mới nhất về dịch COVID-19 trên cả nước. Thưa quý vị, thời điểm giao mùa, các bệnh liên quan đến sốt xuất huyết, cúm thông thường và COVID-19 có một số triệu chứng gần giống nhau. Vì vậy, để phân biệt giữa những bệnh này, xin mời quý vị cùng tìm hiểu trong chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Từ đó cần đưa trẻ đi khám.
Kịp thời, tránh những biến chứng không mong muốn có thể xảy ra. Từ khi Bệnh viện Nhi đồng 2 thành phố Hồ Chí Minh bắt đầu khám bệnh trở lại sau lệnh cấm giãn cách, số lượng khám tăng gấp 2 đến 3 lần trước đó.
Để đảm bảo an toàn, bệnh viện đã thực hiện quy trình khám sàng lọc triệt để.
Trong quá trình này, ghi nhận có nhiều bệnh nhi có biểu hiện sốt, ho và nghi ngờ mắc COVID-19.
Theo chị Lê Thị Thanh Vân, quận Gò Vấp, Thành phố Hồ Chí Minh, từ sáng sớm, con trai 7 tuổi của chị nhập bệnh viện Nhi Đồng 2 Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong tình trạng sốt liên tục, chóng mặt, đau đầu và có tiền sử co giật khi bị sốt.
Theo chia sẻ, gia đình chị Thanh Vân có người mắc COVID-19, thấy con có nguy cơ cao nên chị vội vàng đưa con đến bệnh viện khám.
Kết quả dương tính với COVID-19 nên bé đã được chuyển sang khu điều trị COVID-19 để tiếp tục điều trị.
Trung bình mỗi ngày, Bệnh viện Nhi đồng 2 Thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận từ 15 đến 20 trường hợp trẻ mắc COVID-19, đa phần lây từ gia đình.
Tuy nhiên, cũng không ít trẻ mắc các bệnh lý như bệnh cúm, sốt xuất huyết mà bị lầm tưởng là nhiễm COVID-19.
Nên gia đình đưa đi bệnh viện.
Bác sĩ Nguyễn Thanh Hải, trưởng khoa khám bệnh Bệnh viện Nhi đồng 2 tp Hcm cho biết.
Trong bệnh lý nhiễm COVID-19, em bé có thể sốt, thường thì không sốt cao, nhưng bệnh lý sốt xuất huyết có triệu chứng sốt cao.
Cơn sốt thường 39-40 độ, cứ khoảng 3 đến 4 tiếng bé có một cữ sốt, khi vừa hạ sốt xong bé lại sốt trở lại.
Đó là đặc trưng của sốt xuất huyết.
Đồng thời khi bệnh nhân nhi nhiễm COVID-19, thường bé sẽ có triệu chứng đau họng, rát họng.
Còn đối với sốt xuất huyết, triệu chứng này không nổi bật.
Triệu chứng ho ở bệnh lý nhiễm siêu vi khác như cảm cúm, sốt xuất huyết thường ho không phải là triệu chứng rõ rệt.
Ngoại trừ trường hợp bội nhiễm vi trùng.
Còn trong bệnh lý nhiễm COVID-19, triệu chứng ho nổi bật thường không giảm ho bằng các loại thuốc thông thường.
Với những trường hợp dễ bị nhầm lẫn trên, các bác sĩ sẽ điều tra bệnh sử thật kỹ.
Và tiến hành làm các xét nghiệm cần thiết để xác định chính xác bé bị bệnh lý thông thường hay COVID-19.
Từ đó có những chỉ định điều trị kịp thời, nhanh chóng.
Bác sĩ Nguyễn Thanh Hải chia sẻ thêm.
Theo Bộ Y tế, phần lớn trẻ em mắc COVID-19 đều không có triệu chứng hoặc nhẹ với triệu chứng viêm hô hấp cấp trên.
Hoặc tiêu hóa 55%, trung bình 40%, nặng 4%, nguy kịch 0,5%.
Các cha mẹ cần đặc biệt lưu ý những thông tin sau đây.
Theo hướng dẫn này, phần lớn trẻ em mắc COVID-19 đều không triệu chứng hoặc nhẹ với triệu chứng viêm hô hấp cấp.
Hoặc tiêu hóa 50.
Trẻ nhũ nhi dưới 12 tháng tuổi có nguy cơ cao diễn tiến nặng, trẻ mắc COVID-19 thường ở thể nhẹ.
Vì thế tỷ lệ nhập viện và tử vong ít so với người lớn.
Hội chứng viêm hệ thống đa cơ quan ở trẻ mắc COVID-19 hiếm gặp, xảy ra chủ yếu ở 2 đến 6 tuần sau nhiễm SARS-CoV-2.
Nhưng thường diễn tiến nặng và có thể gây tử vong.
trẻ bị nghi ngờ mắc covid mười chín khi bị nhiễm khuẩn hô hấp cấp tiêu hóa năm mươi năm trẻ nhũ nhi dưới mười hai tháng tuổi có nguy cơ cao diễn tiến nặng
Và ho có ít nhất một triệu chứng của bệnh đường hô hấp cấp như ho, đau họng, khó thở và có một số điều kiện như sau.
Tiền sử ở, đi, đến, đi qua vùng dịch tễ COVID-19 trong vòng 14 ngày trước khi khởi phát các triệu chứng.
Tiền sử tiếp xúc với ca bệnh COVID-19 hoặc tiền sử tiếp xúc gần với các trường hợp nghi ngờ hoặc ca bệnh trong vòng 14 ngày trước khi khởi phát triệu chứng.
Một trẻ nhập viện với các triệu chứng của nhiễm khuẩn hô hấp cấp.
Tính nặng nhưng không giải thích được bằng các nguyên nhân khác.
Trẻ có xét nghiệm test nhanh dương tính với COVID-19.
Thời gian ủ bệnh từ 2 đến 14 ngày, trung bình là 4 đến 5 ngày.
Khởi phát khi có một hay nhiều triệu chứng như sốt, mệt mỏi, đau đầu, ho khan.
Đau họng, nghẹt mũi, sổ mũi, mất vị giác, khứu giác, nôn và tiêu chảy.
Đau cơ. Tuy nhiên, trẻ thường không có triệu chứng.
Triệu chứng lâm sàng thường gặp: sốt 63%, ho 34%, buồn nôn, nôn 20%, tiêu chảy 20%, khó thở 18%, triệu chứng mũi họng 17%, phát ban 17%, mệt mỏi 16%, đau bụng 15%, triệu chứng giống Kawasaki.
Kawasaki 13%, không có triệu chứng 13%, triệu chứng thần kinh 12%, kết mạc 11% và họng đỏ 9%.
Các triệu chứng khác ít gặp hơn: tổn thương da niêm, hồng ban các đầu ngón chi, nổi ban da, rối loạn nhịp tim, tổn thương thận cấp, viêm thanh mạc, tràn dịch màng phổi, tràn dịch màng bụng, tràn dịch màng tim, gan to, viêm gan, bệnh não, co giật, hôn mê hoặc viêm não.
Hầu hết trẻ bị viêm đường hô hấp trên với sốt nhẹ, ho, đau họng, sổ mũi, mệt mỏi hay viêm phổi và thường tự hồi phục sau khoảng 1 đến 2 tuần.
Khoảng 2% trẻ có diễn tiến nặng hơn, thường vào ngày thứ 5 đến ngày thứ 8 của bệnh.
Trong đó một số trẻ khoảng 0,7% cần điều trị tại các đơn vị hồi sức tích cực với các biến chứng nặng như hội chứng nguy kịch hô hấp cấp, viêm cơ tim, nhiễm khuẩn huyết, sốc nhiễm trùng và hội chứng viêm đa hệ thống.
Các yếu tố tiên lượng nặng trẻ béo phì, trẻ chậm phát triển, bại não, bệnh phổi mạn, suy giảm miễn dịch, đái tháo đường, tim bẩm sinh, tỷ lệ tử vong ở trẻ rất thấp, dưới 0,1%, hầu hết tử vong do bệnh nền.
Trẻ khi mắc COVID-19 thường trong giai đoạn từ ngày thứ 7 đến ngày thứ 10. Nếu không có các biến chứng nặng, trẻ sẽ hết dần các triệu chứng lâm sàng và khỏi bệnh.
Hướng dẫn của Bộ Y tế về điều trị COVID-19 cho trẻ em nêu rõ yếu tố nguy cơ bệnh diễn tiến nặng của trẻ mắc COVID-19 là trẻ đẻ non, cân nặng thấp, béo phì, thừa cân, đái tháo đường, các bệnh lý về gen và rối loạn chuyển hóa, các bệnh lý phổi mạn tính, hen phế quản, ung thư, đặc biệt là các khối u ác tính về huyết học, ung thư phổi, bệnh thận mạn tính, ghép tạng hoặc cấy ghép tế bào.
Gốc tạo máu, bệnh tim mạch, tim bẩm sinh, suy tim, tăng áp phổi, bệnh động mạch vành hoặc bệnh cơ tim, tăng huyết áp, bệnh lý thần kinh bao gồm cả triệu chứng sa sút trí tuệ, rối loạn tâm thần.
Ngoài ra, các đối tượng trẻ có các yếu tố nguy cơ bệnh diễn biến nặng khi mắc COVID-19 là trẻ mắc bệnh hồng cầu hình liềm, bệnh thalassemia, bệnh huyết học mạn tính khác, các bệnh lý suy giảm miễn dịch bẩm sinh hoặc mắc phải.
Bệnh gan đang điều trị bằng thuốc corticoid hoặc các thuốc ức chế miễn dịch khác, các bệnh hệ thống.
Thưa quý vị, sau khi xét nghiệm âm tính với COVID-19, bệnh nhi vẫn có nguy cơ sốt trở lại và kèm những phản ứng viêm.
Đây là những dấu hiệu của tình trạng viêm đa hệ thống sau mắc COVID-19, được giới chuyên gia cảnh báo là rất nguy hiểm tới tính mạng của trẻ.
Mới đây, Bệnh viện Nhi đồng thành phố vừa tiếp nhận một bệnh nhi là một bé trai 8 tuổi, ngụ tại huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Trong tình trạng bé sốt cao liên tục hơn 5 ngày, ói, đi tiểu lỏng như nhiễm trùng tiêu hóa.
Sau đó bệnh tiến triển phản ứng viêm toàn thân, ảnh hưởng đa cơ quan.
Kết quả xét nghiệm PCR của bé âm tính, nhưng đo nồng độ kháng thể nCoV lại cao tương đương với sức miễn dịch của một con người được tiêm vaccine hoặc đã từng là F0.
Các bác sĩ dự đoán bệnh nhi có thể mắc hội chứng viêm đa hệ thống trẻ em liên quan hậu COVID-19.
Các bác sĩ đưa ra phương án lọc máu để cứu sống bệnh nhi.
Phó Giám đốc Bệnh viện bác sĩ Nguyễn Văn Tiến đã theo sát quá trình điều trị của bé.
Sau 12 ngày sốt cao và hôn mê, cháu bé có những dấu hiệu tiến triển khả quan, các phản ứng viêm quá mức được kiểm soát và khống chế.
Sau một tuần lọc máu, bé trai nhanh chóng ổn định, cai máy thở và trở về trạng thái bình thường.
Dự kiến bệnh nhi sẽ xuất viện trong một vài ngày tới.
Đây là trường hợp trẻ nhỏ đầu tiên bệnh viện tiếp nhận và giải quyết tình trạng viêm đa hệ thống sau mắc COVID-19.
Theo Bệnh viện Nhi đồng thành phố, những nghiên cứu về ảnh hưởng hậu dịch còn lẻ tẻ và chưa nhiều chứng cứ.
Tuy nhiên, ngày càng nhiều bằng chứng về mức độ nghiêm trọng và sức tàn phá hậu COVID-19.
Những tác động không chỉ là sức khỏe tinh thần mà còn ảnh hưởng trực tiếp đến tính mạng con người, trong đó có trẻ em.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Thành phố Hồ Chí Minh, CDC Mỹ và các đối tác điều tra một tình trạng y tế hiếm gặp nhưng nghiêm trọng liên quan đến COVID-19 ở trẻ em.
Được gọi là hội chứng viêm đa hệ thống ở trẻ em.
Hiện tại, CDC Mỹ vẫn chưa biết nguyên nhân gây ra hiện tượng này và đối tượng có nguy cơ mắc hội chứng này là ai.
Thưa quý vị khán giả, trẻ em là đối tượng dễ bị tổn thương trong xã hội.
Dịch bệnh COVID-19 phức tạp như hiện nay lại càng là một nguy cơ lớn đối với sức khỏe của trẻ nhỏ.
Vì vậy, cha mẹ và người lớn cần giáo dục nền nếp sinh hoạt cũng như bảo vệ trẻ khỏi những nguy cơ này.
những thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào.